Thưa quý vị, như vậy là tuần làm việc đầu tiên kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 đã kết thúc với hàng loạt vấn đề nóng được đưa ra thảo luận tại nghị trường.
Trong đó thì xung quanh báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm 2019 của Chính phủ, nhiều đại biểu đã đánh giá cao những kết quả được báo cáo nêu, cùng với đó là công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Đến thời điểm hiện tại, Việt Nam vẫn giữ mức tăng trưởng kinh tế cao và dự kiến sẽ đạt mục tiêu đề ra trong năm 2025.
Đồng thời, nối tiếp đà tăng trưởng từ những năm trước, nước ta đang là một trong những nước có tốc độ tăng trưởng kinh tế cao nhất khu vực và nằm trong những nước có tốc độ tăng trưởng kinh tế cao nhất thế giới.
Tại phiên thảo luận tại tổ, các ý kiến đều đồng tình và đánh giá cao báo cáo của Chính phủ về tình hình kinh tế xã hội năm 2019, trong đó có công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tham gia cứu hộ cứu nạn, khắc phục thảm họa thiên tai.
Và sau buổi làm việc, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã tới thăm Trung tâm huấn luyện trực thăng Bộ Quốc phòng Pháp.
Tiếp đó thì Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam cũng đã tới thăm và làm việc Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.